Bên cạnh việc giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự xã hội trên địa bàn phụ trách.
Hơn một năm qua, cán bộ chiến sĩ công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Còn duy trì việc làm mang nhiều ý nghĩa nhân văn, đó là cung cấp những suất cháo miễn phí.
Đến người bệnh có hoàn cảnh khó khăn tại bệnh viện quận.
Qua đó tiếp thêm nghị lực để họ vượt qua bệnh tật.
Mình nuôi mẹ được một tuần rồi, sáng nào cũng xuống cũng lấy cháo tình nguyện.
Mình thấy cái này việc này cũng ý nghĩa cho những người bệnh nhân trong bệnh viện. Cháu này rất.

Mấy ảnh giúp cho những người bệnh hoạn đồ.
Là coi như người ta không có tiền để người ta sinh sống.
Ta lấy cái phần đó để người ta ăn đỡ.
Rồi những cái tiền đó người ta để mua thuốc người ta uống.
Đây là tình cảm của những người bệnh đang điều trị tại Bệnh viện quận Thủ Đức.
Dành cho cán bộ chiến sĩ công an phường Tam Phú.
Hơn một năm qua, đều đặn sáng thứ Tư và thứ Sáu hàng tuần.
Nồi cháo từ thiện do chính tay cán bộ chiến sĩ công an phường nấu.
Vừa mang đến niềm vui và tình cảm chân thành ấm áp.
Đối với nhiều hoàn cảnh đang điều trị tại bệnh viện quận.
Xuống bệnh viện thăm bệnh viện và ký kết hợp đồng của bệnh viện.
Là bảo vệ cái an ninh trật tự của bệnh viện này.
Trên cơ sở là chỉ đạo của giám đốc cũng như là trưởng công an quận.
Thì tụi anh thấy là nhân dân ở đây, người dân người ta đến đây.
Cái nhu cầu cháo rất lớn nhưng mà ở đây không ai bán cháo.
Trên cái ý tưởng của anh về cái bàn với đơn vị là nấu một nồi cháo.
Từ thiện để phát cho bà con cô bác ở đây.
Nhìn chung là ban đầu thì gặp nhiều khó khăn.
Tại vì đơn vị của anh là nam không, nên khó khăn đối cháu lắm.
Tụi anh đã đóng góp tiền lương của từng cán bộ chiến sĩ.
Công an phường đóng góp vô để xây dựng cái lầu cháo này.
Để chế biến 400 suất cháo phát cho người bệnh vào mỗi buổi sáng.
Khâu chuẩn bị nguyên liệu được thực hiện từ ngày hôm trước.
Điều mà các anh luôn quan trọng nhất là thực phẩm.
Phải đảm bảo điều kiện vệ sinh an toàn.
Ai có năng khiếu về nấu ăn sẽ phụ trách chế biến chính.
Qua quá trình phát cháo thì những người dân ở đây.
Trong tỉnh, ngoài tỉnh và những người là cái tỉnh Bình Dương.
Lân cận ở đây á thì người ta đón nhận.
Khi người ta đón nhận về thì người ta thấy dấu hiệu tội phạm.
Ở địa phương người ta hoặc là dấu hiệu tội phạm ở phường Tam Phú.
Đều thông báo cho công an phường.
Địa bàn công an phường Tân Phú vừa qua là 3 năm liền là công an phường của tôi.
Là nhận là bằng khen của Bộ Công an về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh quốc.
Nhờ biết gần dân, sát dân, lắng nghe và chia sẻ khó khăn với dân.
Mà thời gian qua, Công an quận Thủ Đức còn thực hiện hiệu quả.
Những chương trình an sinh xã hội thiết thực như xây dựng nhà tình thương.
Cho gia đình chính sách, người có hoàn cảnh khó khăn.
Hay kêu gọi phát động quỹ học bổng cho học sinh nghèo vượt khó.